Đối tượng thứ tư đột nhập vào nhà dân lấy trộm hơn 1,3 tỷ đồng ở huyện Tân Châu vào cuối tháng 5 vừa qua.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ, đó là Mai Thị Chi, trú tại huyện Tân Châu.
Theo hồ sơ vụ án, sau nhiều ngày quan sát, nắm quy luật hoạt động của gia đình ông Nguyễn Văn Đắc.
Ngày 29 tháng 5, phát hiện gia đình ông Đắc đi vắng, Nguyễn Thị Ngọc Hoa, chú tỉnh Bình Phước và Chi.
Gọi điện báo cho Lê Hữu Hùng và Nguyễn Đình Dũng từ tỉnh Bình Phước đến nhà ông Đắc.
Sau đó Dũng và Hùng dùng kim cộng lực cắt cửa sổ vào nhà rồi cậy kết sắt lấy 1,3 tỷ đồng.
Đến ngày 16 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an huyện Tân Châu.
Đã bắt được Hùng và Hoa, thu giữ một xe máy, một kiềm cộng lực, hai xà beng và một số đồ vật tài liệu chứng cứ khác có liên quan.
Riêng Dũng đã bị công an huyện Hớn Quản bắt trước đó.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, Chi đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với đồn biên phòng Cà Tum.
Bộ đội biên phòng Tây Ninh và công an xã Tân Đông, huyện Tân Châu bắt giữ.